Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 2, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió lốc tại khu vực phía Tây và Tây Bắc của tỉnh.
Gió lốc cùng với mưa đá có cường độ lớn, tuy chỉ kéo dài khoảng 15 phút nhưng đã khiến một số nhà dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu và cây ăn quả bị thiệt hại.
Tại các huyện Mường Nhé, Nậm Bồ và thị xã Mường Lay, mưa đá với kích cỡ chỉ nhỏ như đầu ngón tay nhưng cường độ rất lớn, khiến nhiều nơi băng đá phủ dày tới gần 10 cm.
Hiện tại vẫn chưa xác định được mức độ thiệt hại do hiện tượng thời tiết bất thường gây ra.
Toàn bộ các huyện Nậm Bồ, Mường Nhé đang bị mất điện, dự báo sẽ tiếp tục có thêm dông lốc lớn đổ xuống khu vực này.